Sau 3 ngày nỗ lực tìm kiếm, trưa nay, lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đã tìm thấy thi thể nạn nhân bị mất tích vì nước lũ cuốn trôi tại xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú.
Cụ thể vào lúc 11 giờ trưa nay, sau khi phát hiện một thi thể tại khu vực gần trạm bơm Ngọc Định, huyện Định Quán, lực lượng cứu nạn cứu hộ đã vớt thi thể đưa lên bờ.
Qua đó xác định thi thể là ông Phạm Văn Lâm, 58 tuổi, ngụ tại xã Phú Thịnh, huyện Tân Phú, nạn nhân bị mất tích vì nước lũ cuốn trôi vào tối ngày 8 tháng 8.
Thi thể ông Lâm đã được bàn giao cho gia đình để lo hậu sự.
Còn tại huyện Tân Phú ngày hôm nay, trong lúc sửa chữa hệ thống điện tại nhà để khắc phục do đợt lũ vừa gây ra, anh Nguyễn Đức Ngọc Tiến, 37 tuổi, ngụ tại xã Nam Cát Tiên đã bị điện giật tử vong.